Khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mới đây thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt tạm giam về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân đã làm xôn xao dư luận. Trước sự việc này, nhiều người đã đặt ra một thắc mắc rằng nếu bà Hằng bị kết
Tội vào một ngày không xa, thì liệu những việc thiện bà làm trước đây cùng chồng có giúp bà được giảm án hay không? Trong chương trình ngày hôm nay, luật sư Đặng Văn Cường sẽ cho chúng ta câu trả lời.
Trước đây, bà Nguyễn Phương Hằng và chồng được biết đến là gắn liền với các hoạt động thiện nguyện quy mô.
Chiến dịch làm đường lộ cho người dân vùng sâu vùng xa.
Ngoài ra còn có các chương trình đưa nước ngọt về miền Tây, ủng hộ người có hoàn cảnh khó khăn.
Không những thế, quỹ từ thiện Hằng Hữu do vợ chồng ông bà sáng lập và điều hành.
Trực thuộc công ty cổ phần Đại Nam cũng đã giúp đỡ hàng nghìn trẻ em mổ tim.
Và não úng thủy miễn phí tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Trên trang báo Đầu tư Việt Nam có bài viết.
Dự án oxy và cách làm từ thiện nguyện khác người của ông Dũng Lò Vôi đăng tải ngày 4 tháng 9 năm 2021 cho biết.
Công ty cổ phần Đại Nam, chương trình thiện nguyện Huỳnh Hằng Hữu đã tài trợ số tiền 50 tỷ đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Số tiền này nhằm vào mục đích hỗ trợ cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và những trẻ em có năng khiếu, thành tích trong học tập và rèn luyện.
Đặc biệt ưu tiên cho con bộ đội đang công tác ở Trường Sa.
Trong đại dịch Covid-19 vừa qua, ông Dũng cũng đồng ý để nhà nước sử dụng khu khách sạn có 81 phòng mở cửa đón người.
Từ nước ngoài về cách ly tập trung, sau này mở rộng làm khu cách ly thu phí.
Đặc biệt mới đây, ông Dũng Lò Vôi đề nghị hiến tặng khu đất 4 hectare, ước giá trị khoảng 1.000 tỷ đồng.
hai mươi năm triệu đồng một bét vuông
Theo chia sẻ của ông Dũng, năm 2021, tình hình dịch bệnh COVID-19 khó khăn hơn.
2020, do vậy, ông mong muốn đất nước vượt qua được dịch bệnh và được đóng góp một phần tài sản của mình để chung tay phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, vợ chồng ông bà âm thầm đặt 50.000 bình oxy và chuẩn bị 21 nhà máy oxy mini để ứng phó với đại dịch Covid-19.
Dư luận chỉ ngờ ngợ biết đến kế hoạch mua oxy về dự trữ để hỗ trợ cho các bệnh nhân mắc Covid-19 của ông Dũng Lò Vôi.
thông qua lời tâm sự của bà Nguyễn Phương Hằng, vợ ông Dũng trên sóng livestream vào hôm 13 tháng 7 năm 2021. Mãi đến ngày 27 tháng 7 trên sóng livestream, Chủ tịch Công ty Cổ phần Đại Nam ông Huỳnh Uy Dũng, hay còn gọi là ông Dũng Lò Vôi, mới tuyên bố sẽ không để các bệnh viện dã chiến thiếu oxy và sẽ cung cấp.
Cho hội ATM Oxy của anh Hoàng Tuấn Anh. Theo ông Dũng, 3 tháng trước khi dịch bệnh bùng phát, ông đã quyết định đặt 50.000 bình oxy trong bối cảnh vận chuyển tàu biển rất khó để kiếm được container.
Vận chuyển không phải đơn giản.
Ngày 2 tháng 9 mới đây, ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Đã chính thức có buổi ra mắt và giới thiệu 7 nhà máy oxy mini di động đầu tiên được đưa về Việt Nam.
Đây là một việc làm vô cùng có ý nghĩa trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhu cầu về oxy để cứu sống người bệnh rất lớn như hiện nay, đặc biệt tại các tỉnh thành phía Nam.
Theo như ông Huỳnh Uy Dũng chia sẻ, những nhà máy oxy mini di động là ý tưởng của ông.
Nghĩ ra và chuẩn bị tất cả cách đây 4 tháng và hiện 7 nhà máy đã về tới Việt Nam.
Mỗi ngày có thể bơm được 1.600 bình oxy cỡ 5 lít.
Những bình oxy bơm cho bệnh viện giã chiến sẽ có dung tích 40 lít và bơm phục vụ nhân dân với bình có dung tích 5 lít.
Một trong những ưu điểm nổi bật của những nhà máy oxy mini di động này là chúng có thể lắp đặt ở bất cứ đâu trên đất nước Việt Nam.
Ông Dũng nói, sáng kiến này tôi đã thiết kế để phục vụ cho khắp mọi miền đất nước.
Nơi đâu cần cũng có thể vận chuyển dễ dàng chỉ với hai xe, một xe phía trước chở nhà máy oxy và xe phía sau chở bình.
Ông Dũng cho biết, các bệnh viện ở Bình Dương cũng như các tỉnh thành lân cận.
Những nơi đang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch Covid-19 sẽ lập tức được chi viện một số lượng lớn bình oxy trong sáng mùng 2 tháng 9 như Long An, Đồng Nai.
Cùng với đó, ông Dũng sẽ vận chuyển đến tp Hcm từ 3 đến 4 nhà máy oxy mini di động cùng Long An và Đồng Nai.
Mỗi địa phương một nhà máy.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Dương cũng bày tỏ sự vui mừng khi có thể tiếp cận một số lượng lớn bình oxy phục vụ cho công tác điều trị bệnh nhân COVID.
Trả lời cho câu hỏi liệu những chuyến từ thiện trên có giúp bà Nguyễn Phương Hằng được giảm án hay không?
Trên báo Tri thức và Cuộc sống đăng tải ngày 28 tháng 3, một bài viết có dẫn lời tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp như sau.
Đối với tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự hiện hành mà bà Hằng đã bị khởi tố, điều tra thì tội danh này có hai khung khoản và có ba loại hình phạt.
Là cảnh cáo, cải tạo không giam giữ và hình phạt tù, với hình phạt tù mức thấp nhất là 6 tháng tù, mức cao nhất là 7 năm tù.
Khi quyết định hình phạt, tòa án sẽ căn cứ vào quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự trên cơ sở.
Đánh giá tính chất, mức độ của hành vi phạm tội, nhân thân người phạm tội và các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Có hai yếu tố để quyết định đến loại hình phạt và mức hình phạt, đó là yếu tố nhân thân và yếu tố hành vi.
Trường hợp yếu tố nhân thân tốt nhưng hành vi đặc biệt nghiêm trọng gây tổn hại nghiêm trọng đến xã hội, hình phạt cũng vẫn nghiêm khắc.
Trường hợp nhân thân xấu nhưng hành vi ít nguy hiểm cho xã hội, hình phạt cũng chỉ ở mức độ đủ để giáo dục, cải tạo.
Do đó, các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự chỉ là một trong những yếu tố quyết định đến loại hình phạt và mức hình phạt, chứ không phải là vấn đề mấu chốt khi tòa án lượng hình.
Có rất nhiều tình tiết theo quy định của pháp luật được coi là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự như là thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tự nguyện bồi thường khắc phục hậu quả.
Người phạm tội là người có thành tích xuất sắc trong học tập, lao động, được quy định tại Điều 51 Bộ Luật Hình sự.
Do đó, trường hợp nếu bà Hằng bị kết tội và kết quả giải quyết vụ án cho thấy bà Hằng có nhiều thành tích trong việc làm từ thiện, cống hiến cho đất nước.
Và được Ủy ban nhân dân cấp quận trở lên hoặc các cơ quan tương đương tặng bằng khen, giấy khen, đây cũng được xem xét là tình tiết giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự.
Theo Điều 51 Bộ Luật Hình sự, nếu có nhiều tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hình phạt sẽ ít nghiêm khắc hơn.
Tuy nhiên, tòa án cũng sẽ căn cứ vào tính chất, mức độ của hành vi phạm tội, nhân thân người phạm tội và đánh giá hậu quả của hành vi đã gây ra với xã hội để có hình phạt phù hợp.
Ngoài ra, trường hợp cơ quan tố tụng có căn cứ cho thấy hành vi phạm tội có tổ chức, phạm tội nhiều lần, từ hai lần trở lên, đây cũng là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 52 của Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định của pháp luật, cơ quan điều tra có trách nhiệm chứng minh tội phạm, vừa có trách nhiệm thu thập các bằng chứng buộc tội, vừa có trách nhiệm thu thập các bằng chứng gỡ tội.
Bởi vậy, các tình tiết được cho là giảm nhẹ trách nhiệm hình sự và các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đều là những nội dung mà cơ quan điều tra sẽ phải làm rõ, làm cơ sở để tiến hành các hoạt động tố tụng tiếp theo.
Bà Nguyễn Phương Hằng trước đó bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bà đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác, trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Nhưng bên cạnh những lúc livestream bóc phốt hùng hồn ấy, người ta cũng thấy có một hình ảnh Nguyễn Phương Hằng vô cùng giản dị khi đi làm từ thiện.
Có những lời lẽ xúc phạm nhiều người cùng với việc lăng mạ với những thông tin thiếu căn cứ.
Nhưng có một sự thật không thể phủ nhận rằng những công việc thiện nguyện đã được gia đình bà Phương Hằng duy trì trong nhiều năm.
Theo những hình ảnh được tổng hợp trong bài viết.
Bà Phương Hằng.
bà phương hằng
Giản dị đi từ thiện khác xa lúc livestream bóc phốt trên Thu Sao VN.
Không còn một Nguyễn Phương Hằng diêm dúa với đủ bộ trang sức kim cương nặng trĩu trên livestream.
Bà Phương Hằng trong những buổi từ thiện giản dị, thân thiện hơn hẳn.
Những buổi phát sóng trực tiếp của mình, bà Phương Hằng luôn ăn diện chỉnh tề.
Đôi lần mát mẻ và không thể thiếu những bộ trang sức kim cương, vàng có giá trị lên đến cả vài chục tỷ.
Người phụ nữ quyền lực mỗi lần livestream đều xuất hiện với gương mặt căng thẳng.
Giọng điệu gay gắt khi nói về những con người lợi dụng niềm tin để trục lợi hay móc mỉa mình.
Tuy nhiên, ít ai biết rằng bà Phương Hằng thực sự lại trở thành một con người rất khác mỗi khi đi làm từ thiện.
Bà không chỉ trích một phần tài sản không nhỏ để làm từ thiện.
Mà còn có hẳn một quỹ từ thiện mang tên con trai chuyên giúp đỡ những người cần mổ tim, mổ não úng thủy.
Hình ảnh bà Phương Hằng ăn mặc giản dị đứng buộc tóc cho một người phụ nữ đang bế trên tay con nhỏ bị não úng thủy.
khiến cho bà phương hằng bị mổ tóc
Rất nhiều người bất ngờ. Hóa ra một con người phụ nữ quyền lực cũng có những khoảnh khắc bình dị đến như thế.
Hai vợ chồng bà Phương Hằng đã hỗ trợ kinh phí phối hợp cùng các bệnh viện Nhi Đồng 1, Chợ Rẫy, Đà Nẵng.
Thực hiện các chương trình mổ tim, cứu giúp bệnh nhi nghèo mắc bệnh bẩm sinh trên phạm vi cả nước.
Suốt 4 năm qua, chương trình Trái tim Hằng Hữu đã cứu sống khoảng 500 trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh mỗi năm.
Mặc dù nổi tiếng với việc sẵn sàng bỏ ra hàng nghìn tỷ đồng để giúp đỡ người nghèo.
Nhưng trên mạng xã hội, hầu như rất ít hình ảnh nữ đại gia đi từ thiện.
Tuy nhiên, trong mỗi bức ảnh ít ỏi là hình ảnh hai vợ chồng hoặc cả hai người con bình dị.
Đến tận nơi để mục sở thị các hoạt động vì người có hoàn cảnh khó khăn mà mình tài trợ.
Dù trao niềm tin, gặt hậu quả nhiều lần, nhưng bà Phương Hằng trong các chương trình vì cộng đồng.
Đều rất giản dị với nụ cười tươi rói trên môi.
Khi ấy vợ ông Dũng Lò Vôi vẫn cần quá nhiều kim cương, vàng để có sức nặng trong lời nói.
Và cũng không cần sắm một gương mặt căng thẳng, lời lẽ đanh thép để vạch mặt những người đối đầu với mình.
Bà chỉ cần áo phông, quần jean trực tiếp đi khảo sát mô hình phát suất ăn từ thiện tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Đích thân bà Nguyễn Phương Hằng đã chủ trì tài trợ chương trình phát suất ăn từ thiện.
Tại một số bệnh viện ở tp hcm với số lượng khoảng 10.000 suất ăn một ngày.
Có lẽ nếu những phát ngôn cùng hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng không đi quá giới hạn.
Thì kết cục ngày hôm nay đã không xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, không thể phủ nhận tấm lòng hảo tâm của vợ chồng đại gia Nguyễn Phương Hằng và Huỳnh Uy Dũng.
Qua hàng loạt hoạt động thiện nguyện có ý nghĩa, họ đã cưu mang và cứu giúp hàng triệu hoàn cảnh khó khăn trên khắp đất nước Việt Nam.
Nhưng một khi đã phạm tội thì mỗi cá nhân đều phải chịu những sự trừng phạt thích đáng từ pháp luật.
Và nữ CEO U50 cũng không ngoại lệ.
Đây cũng sẽ là một bài học dành cho những ai lợi dụng quyền tự do ngôn luận mà làm ảnh hưởng đến uy tín cũng như danh dự của người khác.
Và với hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của cá nhân.
Liệu CEO Nguyễn Phương Hằng sẽ bị chịu bản án nào từ cơ quan điều tra?
Chúng ta hãy cùng chờ đón kết luận.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.